kính chào quý vị đang theo dõi chương trình an ninh ngày mới chủ nhật ngày mười bảy tháng mười hai của truyền hình công an nhân dân
Vâng, như vậy là mùa đông đã thật sự đến với chúng ta khi mà vào ngày hôm qua thì không khí lạnh mạnh đã ảnh hưởng đến hầu khắp khu vực Bắc Bộ.
Vâng ạ, trong đợt không khí lạnh này thì nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng sớm ở Trung Du, Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ phổ biến từ 11 đến 14 độ C.
Khu vực vùng núi Bắc Bộ chỉ 7 đến 10 độ, thậm chí vùng núi cao còn có nơi xuống dưới 3 độ C.
Từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế phổ biến từ 15 đến 18 độ.
Bên cạnh đó thì ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét đậm, vùng núi Bắc Bộ rét hại.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời rét, vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Cảnh báo hiện tượng rét đậm rét hại này có thể sẽ kéo dài sau ngày 20 tháng 12.
Ở phần sau của chương trình thì chúng tôi sẽ đưa ra một số khuyến cáo để đề phòng, bảo vệ sức khỏe khi trời chuyển lạnh.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.